Chuyển sang một thông tin hy hữu, hai người bỏ lại xe gắn máy rồi nhảy xuống ao.
Khiến cho nhiều người nghi là tự tử nên báo cảnh sát.
Sau đó cả hai bơi vào bờ và về nhà, trong khi đội cứu hộ mất nhiều giờ lặn mò tìm kiếm.
Vụ việc đã xảy ra vào chiều qua tại tp hcm.
Ngày 28 tháng 9, người dân ấp 3B xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Phát hiện một xe gắn máy, một đôi dép nữ lạ để trong hẻm nên ra kiểm tra.
Khi đến khu vực ao rộng hơn 3.000 m2 thì mọi người phát hiện thêm mũ bảo hiểm nổi dưới ao.
Nghi ngờ có người tự tử nên người dân trình báo chính quyền.
Cảnh sát sau đó huy động 19 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường mò lặn tìm kiếm.
Sau nhiều giờ lặn tìm trong ao rộng và sâu, các cảnh sát đã dừng cuộc tìm kiếm.
Khi hay tin, hai người bỏ xe máy nhảy xuống ao nghi tự tử đã bơi vào bờ và trở về nhà.
Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh đang xác minh nhân thân lai lịch của hai người này.
Để đưa về trụ sở làm rõ xử lý.